Kính thưa quý vị, 2 tuần liên tiếp dịch ở thành phố Hồ Chí Minh được xếp ở cấp độ 2.
Tuy nhiên thì tiêu chí số ca mắc mới đều ở cấp độ 3.
Và đáng chú ý là có tới 86% số bệnh nhân nhập viện tầng 2.
Theo mô hình điều trị 3 tầng đã tiêm vaccine.
Và đây là thông tin đáng chú ý được đưa ra tại buổi họp báo.
Cung cấp thông tin tuyên truyền phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Theo ông Phạm Đức Hải, Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Những ngày gần đây, số ca mắc mới trên địa bàn có chiều hướng gia tăng.
Số liệu tử vong cũng đáng lo ngại khi ngày 30 tháng 10 chỉ có 21 ca.
Một tháng 10 lên 25 ca, ngày 1 tháng 11 lên 31 ca và ngày 2 tháng 11 là 40 ca.
Điều này chứng tỏ tình hình dịch ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm đề nghị người dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm quy định của ngành y tế.
Lực lượng chức năng địa phương cần xứ phạt nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định phòng dịch.
Bởi thực tế ở một số nơi, người dân vẫn lơ là không tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch.